Ngày 17 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo đẩy mạnh triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử.
Với sự tham gia của 63 sở y tế của 63 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử nhằm góp phần quản lý sức khỏe toàn dân.
Mỗi người dân có một hồ sơ sức khỏe từ lúc sinh ra cho đến lúc mất đi.
Giúp mỗi người dân biết và tự quản lý thông tin sức khỏe liên tục suốt đời của mình.
Từ đó chủ động phòng bệnh, chủ động chăm sóc sức khỏe của mình.
Đồng thời hồ sơ sức khỏe điện tử cung cấp cho người thầy thuốc đầy đủ các thông tin.
Về tình trạng sức khỏe, tiền sử bệnh tật, các yếu tố nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Từ đó kết hợp với thăm khám hiện tại, người thầy thuốc có nhận định về sức khỏe của người bệnh toàn diện hơn.
Chẩn đoán bệnh kịp thời chính xác và từng bước hình thành cơ sở dữ liệu về sức khỏe người dân tại Bộ Y tế.